Tuy nhiên ở đây loại hình được nói một cách nôm na là lai giữa là đất thương mại dịch vụ và đất ở.
Đây là một vấn đề mà luật chưa điều chỉnh được.
Khung pháp lý của quy định pháp luật là trống hoàn toàn.
Dự báo đến năm 2019, condotel sẽ chiếm 65% nguồn cung ngôi nhà thứ hai.
Tại các thị trường ven biển chính.
Thế nhưng, loại hình đang có sức nóng này lại được khuyến cáo sẽ tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Thậm chí là nhiều hệ lụy phát sinh nếu không được quy hoạch quản lý chặt chẽ. Điểm khác biệt của nó ở đây thì chúng ta thường biết là trước đây tất cả các khách sạn và các villa là thuộc một chủ sở hữu của một ông chủ. Nhưng bây giờ ấy, thì
đây là vấn đề cần phải xem xét và giải quyết
Cần phải xem xét và giải quyết. Chưa kể không phải chủ đầu tư condotel nào cũng có kinh nghiệm.
Phát triển dự án với quy mô lớn nhưng lại không có nguồn ngân sách mạnh.
Như vốn chủ sở hữu hoặc hỗ trợ vốn từ ngân hàng.
Đây là những yếu tố mà nhà đầu tư được khuyến cáo xem xét trước khi quyết định có đầu tư hay không.
Trong phần tin quốc tế.
EU mở rộng danh sách trừng phạt Triều Tiên.
Hungary tiến hành tổng tuyển cử.
Liên minh châu Âu EU đã bổ sung thêm một cá nhân và 21 thực thể vào danh sách trừng phạt liên quan tới Triều Tiên.
Ngoài ra, EU cũng sẽ áp đặt lệnh phong tỏa tài sản đối với 15 tàu vi phạm các lệnh trừng phạt Triều Tiên.
Cùng lệnh cấm vào cảng đối với nhiều tàu khác.
Quyết định của EU được đưa ra nhằm mở rộng các lệnh trừng phạt mới nhất của Liên Hợp Quốc nhằm vào Triều Tiên.
Ngày 30 tháng 3 vừa qua, Ủy ban trừng phạt Triều Tiên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhất trí thông qua các biện pháp trừng phạt đối với các cá nhân.
Và thực thể đã bị cáo buộc đã giúp Triều Tiên lẩn tránh các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Theo đó, tổng cộng có 13 tàu chở dầu và tàu chở hàng của Triều Tiên cùng 12 tàu của các nước khác bị cấm cập bến các cảng trên toàn thế giới.
Hôm nay ngày 8 tháng 4, gần 8 triệu cử tri Hungary đi bỏ phiếu trong cuộc tổng tuyển cử được giới quan sát châu Âu theo dõi chặt chẽ.
Xem liệu đương kim Thủ tướng Viktor Orbán có giành được nhiệm kỳ thứ ba liên tiếp hay không.
Theo Ủy ban bầu cử Hungary, khoảng 7,9 triệu cử tri Hungary đủ tư cách đi bỏ phiếu.
Các điểm bỏ phiếu sẽ mở cửa từ 6 giờ đến 19 giờ cùng ngày.
Kết quả sơ bộ dự kiến sẽ được công bố chỉ 1 đến 2 giờ sau khi hoạt động bỏ phiếu kết thúc.
Kết quả các cuộc thăm dò dư luận cho thấy đương kim Thủ tướng Viktor Orbán và đảng cánh hữu Fidesz cầm quyền.
Luôn dẫn đầu với tỷ lệ ủng hộ cao hơn ít nhất 20% so với các đối thủ.
Tuy nhiên, dù đảng Fidesz có thể giành được đa số ghế trong quốc hội gồm 199 ghế của Hungary.
Các nhà phân tích vẫn theo dõi xem đảng này có đạt được 2 phần 3 số ghế đủ để thông qua một số dự luật quan trọng hay không.
Ngoài ra, việc khoảng 1 phần 3 số cử tri Hungary tới phút chót vẫn chưa quyết định bỏ phiếu cho đảng nào.
Khiến kết quả bầu cử càng khó dự đoán.
Hôm nay, Viện Phát triển Hàn Quốc ra báo cáo đánh giá về tình hình kinh tế và cho biết nước này đang duy trì tốc độ tăng trưởng khiêm tốn.
Nhờ xuất khẩu và tiêu thụ trong nước gia tăng.
Nền kinh tế Hàn Quốc trong thời gian qua vẫn tiếp tục tăng trưởng nhẹ nhờ sự gia tăng trong hai lĩnh vực xuất khẩu và tiêu thụ trong nước.
Nhưng các ngành khai khoáng và chế tạo vẫn trong tình trạng trì trệ, ngay cả khi tính tới ảnh hưởng của kỳ nghỉ Tết âm lịch vừa qua.
Điều này cho thấy sự cải thiện trong các chỉ số liên quan đến sản xuất ở Hàn Quốc là rất hạn chế.
Trong bối cảnh lượng vốn đầu tư vào xây dựng đang mất dần đà tăng trưởng.
Tuy nhiên, báo cáo của Viện Phát triển Hàn Quốc khẳng định các điều kiện bên ngoài vẫn thuận lợi.
Qua đó cho thấy rất ít khả năng tăng trưởng của nền kinh tế thứ tư châu Á này giảm nhanh chóng.
Tốc độ tăng trưởng xuất khẩu của Hàn Quốc trong tháng 2 dù đã chậm lại nhưng nhìn chung đà tăng vẫn được duy trì ở mức khá.
Trong tháng 3, xuất khẩu của Hàn Quốc đã tăng 6% so với cùng kỳ năm ngoái, trong khi con số này của tháng trước đó chỉ là 3,9.
Việc chính quyền Mỹ dành thời hạn đến cuối tháng 5 để các tập đoàn và công ty của nước này nêu ý kiến về danh sách hàng nhập khẩu Trung Quốc.
Và điều trần trước Quốc hội được xem là không quá bất ngờ.
Trong khi nhiều người lo ngại động thái này sẽ châm ngòi cho một cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Thì giới phân tích nhận định đây chỉ là phép thử của Washington nhằm thiết lập một hướng tiếp cận khác với Bắc Kinh.
Trong vấn đề thương mại.
Mỹ, Trung Quốc đang bên bờ vực một cuộc chiến tranh thương mại.
Đó là cơn ác mộng mà nhiều người lo ngại khi chính quyền Mỹ công bố danh sách 1.300 mặt hàng nhập khẩu từ Trung Quốc đang bị xem xét đánh thuế 25.
Và đáp lại, Bắc Kinh cũng công bố danh sách những mặt hàng Mỹ bị hứng đòn trả đũa.
Tôi cho rằng thông báo mới nhất này là bước leo thang nghiêm trọng cuộc chiến tranh thương mại mà Mỹ đang theo đuổi.
Theo kế hoạch của Mỹ, từ nay tới ngày 22 tháng 5, các công ty Mỹ có thể trình lên Quốc hội những ý kiến về danh sách hàng nhập khẩu từ Trung Quốc sẽ bị áp thuế 25.
Sau ngày đó, chính phủ Mỹ vẫn có 180 ngày để quyết định có xúc tiến thuế quan mới hay không.
Nhiều ý kiến phân tích cho rằng Washington đề ra khung thời gian như vậy không phải vì quan tâm tới ý kiến của giới doanh nghiệp.
Mà là để kéo dài thời gian cho đàm phán hậu trường với Trung Quốc.
Cũng theo luồng ý kiến này, Tổng thống Donald Trump đang áp dụng.
Chiến thuật đàm phán quen thuộc của ông.
Đó là ban đầu gây áp lực thật mạnh, rồi sau đó dịu giọng dần tùy theo thái độ của đối thủ.
Tôi cho rằng không nên quá lo sợ về một cuộc chiến tranh mậu dịch thực sự.
Có vẻ như cả hai phía Mỹ và Trung Quốc đều chỉ muốn tỏ ra là đang ở thế chủ động.
Tuy nhiên, điều khiến giới chuyên gia lo ngại là Mỹ vẫn chưa thể hiện rõ với Trung Quốc chính xác họ muốn gì.
Và chiến lược của Tổng thống Trump có thể gây phản tác dụng.
Nếu như Trung Quốc giữ quan điểm quá cứng rắn.
Tôi cho rằng luôn tồn tại khả năng các vấn đề mậu dịch có thể xấu đi một cách đáng kể.
Liệu ai được lợi từ điều này?
Chắc chắn là không, đó là một con đường đầy nguy hiểm.
Tổng thống Mỹ tăng thuế là để bảo vệ nhà sản xuất trong nước.
Tuy nhiên, nếu xảy ra chiến tranh mậu dịch thì chính người Mỹ sẽ bị thiệt hại đáng kể.
Một tín hiệu tích cực là phái viên kinh tế của Trung Quốc Lưu Hạo.
Đang trao đổi thư từ với đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Và Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin về việc mở cửa hơn nữa thị trường Trung Quốc.
Ông Mnuchin đang cân nhắc công du tới Bắc Kinh, mặc dù chưa có thời gian cụ thể.
Chile đã nâng mức cảnh báo đối với núi lửa Chilan nằm ở khu vực dãy núi Andes.
Sau khi nhà chức trách địa phương thông báo ghi nhận những đợt xung chấn nhẹ.
Và khói trắng bốc lên từ miệng núi lửa.
Chilan là một trong những núi lửa hoạt động mạnh nhất tại Chile.
Và đã được đặt trong mức cảnh báo vàng từ năm 2000.
Tuy nhiên, trong những ngày gần đây, cơ quan địa chất và khoáng sản quốc gia Chile.
Đã phát hiện thấy những dòng chảy nham thạch bất thường tại một trong số 17 miệng núi lửa của Chile.
Nhà chức trách địa phương ghi nhận khoảng 4.000 đợt rung chấn và khoảng 800 vụ nổ.
Trước tình hình trên, nhà chức trách Chile đã nâng cảnh báo lên mức cam.
Mức cao thứ hai trong thang cảnh báo 4 mức ở nước này.
Chile cũng đồng thời triển khai nhân viên cứu hộ tới khu vực.
Đề phòng trường hợp cần sơ tán người dân.
Mặc dù khu vực này không có đông dân cư, song đây cũng là một địa danh thu hút du khách.
Với nhiều khách sạn hạng sang nằm rải rác trên vùng núi này.
Vừa qua, chiếc du thuyền lớn nhất thế giới có tên gọi là Bản Giao hưởng của Đại Dương.
Đã bắt đầu chuyến ra khơi đầu tiên kể từ khi hạ thủy từ thành phố Barcelona của Tây Ban Nha.
Chiếc siêu du thuyền thuộc quyền sở hữu của công ty tàu biển Royal Caribbean.
có trụ sở tại Mỹ, có khối lượng lên tới gần 230.000 tấn với khả năng.
Chuyên chở gần 6.700 du khách.
Với sự đồ sộ có 102 của mình, chiếc du thuyền Bản Giao hưởng của Đại Dương.
Đã nhận được sự quan tâm lớn trên mạng xã hội.
Cũng như từ những du khách đam mê các chuyến hành trình lênh đênh trên biển cả bao la rộng lớn.
Theo kế hoạch, chiếc siêu du thuyền này sẽ khởi hành từ Barcelona.
Tới Palma de Mallorca trước khi tới Provence của Pháp.
Cùng một loạt thành phố tại Italia như Florence, Rome và Napoli.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.